Vệ sinh an toàn thực phẩm như Mỹ, Úc, New Zealand, Hàn Quốc và đều được dán tem nhãn xịn sò, bắt mắt. Vì ngon, vì xịn như vậy nên giá của các loại hoa quả này cũng ở mức rất cao.
Vậy nhưng liệu rằng tất cả có xịn như lời quảng cáo?
Chợ đầu mối Long Biên, thủ phủ hoa quả cung cấp cho thị trường Hà Nội.
Ngoài các loại hoa quả trong nước, còn có đủ các loại mặt hàng nhập khẩu.
Các thương lái ở chợ này đều khẳng định hoa quả của họ được nhập về từ các nước Mỹ, Úc, New Zealand.
Tem nhãn đều được dán đầy đủ.
Tại cửa hàng hoa quả sạch ngay gần chợ Long Biên này, chủ shop cũng khẳng định chắc nịch như vậy.
Các thương lái tại khu vực chợ Long Biên đều khẳng định là hoa quả xịn, được nhập khẩu từ Mỹ, Úc và châu Âu.
Nhưng ai cũng biết Long Biên là chợ đầu mối chuyên buôn bán hoa quả đến từ Trung Quốc.
Có lẽ để bán được hàng với giá cao nên họ vẫn cố tình nói dối vậy chăng?

Chuẩn Hàn không ấy? Có. Không phải đâu. Em chả biết đây lê gì, nhưng thấy mẹ em bảo đây lê Hàn. Tức là mẹ.

Này. Táo Mỹ thử cân em cái khay.
Này bao tiền? Khay tao này tao Mỹ chuẩn không này? Không.

Chiếm gần 40% thị phần hoa quả trong.

Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn và.
Kim Thành 2, tỉnh Lào Cai. Qua chi cục chủ yếu là.
đã toàn hãng xe đen nó tuôn vào siêu thị
tao trông nó nóng mãi tao còn lạ gì
Tra chi tiết hồ sơ, kiểm tra thực tế hàng hóa để phát hiện là có những cái kiểm tra.

Tra ngẫu nhiên của hệ thống.
Chúng tôi cơ bản là thấy doanh nghiệp là chấp hành tốt về.
thuộc xã thanh lâm huyện mê linh hà nội
nơi được coi là trung tâm bán buôn

Nên hoa quả nhập khẩu Trung Quốc.
Nói như vậy để thấy.
có cả nghìn chiếc xe tải đến và đi
Và giá thành vô cùng rẻ. Thì việc hoa quả nhập khẩu từ Trung Quốc.
Bị các thương lái gắn mác.
Châu Âu, châu Úc hay châu Mỹ là điều dễ.

được bán buôn tại chợ này
về mẫu mã và chủng loại

nhưng giá thì rẻ hơn rất nhiều
Dùng. Chỉ cần gõ từ khóa, in tem nhãn.
cho chuyện với các thương lái tại chợ
Anh Hùng à? Đợt này còn làm tem không? Ôi, chuyên sản xuất mà lại còn phát triển mạnh nữa.

Mở mấy cái cửa hàng hoa quả nhập khẩu.
Đang cần ít tem mác mà như kiểu táo LV này, nho Úc.
Mấy cái loại này thì anh có sẵn mẫu này không? Mẫu thì nó đơn giản nhưng mà đầy thôi. Mình đang tìm cái địa chỉ mà in cái tem để dán.
nhìn ở đây thấy cái món táo nơ này
Lại là địa chỉ ảo. Trong khi đó, ở.
Cơ sở khác, nhân viên nhất quyết yêu cầu làm việc online, không.
Cho chúng tôi.
Tiếp cận xưởng in ấn. Mình định in tem để dán vào cái quả pháo mình làm cái giỏ hoa quả Tết ấy. Mấy cái loại tem mà.
Kim này loại tem nhập khẩu nó có mã vạch thì có được không? Nhập khẩu phải có mã vạch à? Không, mình nhập táo ở bên Lào Cai về xong là mình Thì mình phải có mã vạch gửi qua bên bên em in cái mã anh gửi qua thôi. À, thì gửi.

Tìm hiểu vấn đề, đã tự trang bị cho mình nhiều thông tin, kiến thức. Vậy nhưng chúng tôi vẫn bị lạc vào.
Ma trận của.
Cái gọi là hoa quả sạch nhập khẩu. Từ câu chuyện.
Nhập nhằng nguồn gốc xuất xứ.
Cho đến câu chuyện tem, nhãn giả. Rõ ràng.
Các cơ sở in ấn tem.
Nhãn giả này đã.
Tiếp tay cho các đối tượng.
nho ngón tay thì nó là ở đâu

cái hàng trong đẹp đẹp này là hàng gì
Để làm rõ và.
đây là táo huyểu táo mật
đây là táo huyểu táo đường
Trong dịp cận Tết Nguyên đán.
Giáp Thìn sắp tới. Chúng tôi.
Liên hệ phối hợp với Cục Quản lý.
Phố Hà Nội.

mình chả biết đâu là táo tàu
Nhãn mác về xuất xứ hoa quả nhập khẩu để.
Lừa dối người tiêu dùng.
Có thể bị truy cứu.
Nhiệm hình sự về.
Tội sản xuất buôn.
Bán hàng giả theo điều 192 Bộ luật hình sự. Chế tài.
Phạt tiền từ 100 triệu đồng đến 1 tỷ đồng hoặc phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
một trăm linh nghìn một cân à
Đối với hành vi này là từ 7 đến 15 năm tù. Còn.
Ấn tem, nhãn mác.
Bao bì hàng hóa giả.
Theo quy định tại điều 4.
Điều 5 Nghị định.
tức là mẹ bảo lê hàn á
nhưng mà quét này có ra đâu
mẹ bảo là lê hàn á
nhưng mà quét này có ra đâu
mẹ cũng chả biết lê lê gì
Dùng. Thứ nhất, phạt cảnh cáo, tước quyền sử dụng giấy phép.
mẹ cũng chả biết lê lê gì
đây anh lấy cái táo này nó ngon à